Vào khoảng 12 giờ 05 phút theo giờ Moscow, tức 16 giờ 05 theo giờ Hà Nội, ngày hôm nay, tại Trung tâm Triển lãm.
Gostiny Dvor ở thủ đô Moscow, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã trình bày thông điệp liên bang.
Trước Quốc hội Liên bang. Đây là bức thông điệp đầu tiên của Tổng thống Putin kể từ khi nước này.
Tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine từ tháng 2 năm 2022.
Trong phát biểu của mình, nhà lãnh đạo Nga đề cập đến tiến trình của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tình hình quốc tế và tập trung vào các vấn đề kinh tế và xã hội của Liên bang Nga.
Tổng thống Putin nhắc lại đường lối của Điện Kremlin về việc phát động chiến dịch quân sự đặc biệt.
Ở Ukraine, nói rằng Nga đang chiến đấu để giải phóng người dân Ukraine, đồng thời cho rằng chính phương.
Tây đã khơi mào cuộc xung đột ở Ukraine.
Chúng tôi đã làm mọi thứ có thể để giải quyết vấn đề ở Ukraine bằng các biện pháp hòa bình.
Chúng tôi đã kiên nhẫn, chúng tôi đang đàm phán một cách hòa bình để thoát khỏi cuộc xung đột khó khăn này.
Thế nhưng một kịch bản hoàn toàn khác lại đang được chuẩn bị đằng sau lưng chúng ta.
Tổng thống Putin khẳng định Nga sẵn sàng đối thoại về an ninh với phương Tây.
Nhưng những gì Moscow nhận được là sự mở rộng của NATO.
Về kinh tế, Tổng thống Putin khẳng định nền kinh tế quốc gia vẫn đứng vững trước những biện pháp trừng phạt.
Của các nước phương Tây.
Nhu cầu trong nước được dự đoán tăng trưởng vững chắc trong năm nay.
Và tôi tin rằng các công ty của chúng ta sẽ tận dụng tình hình này.
Chiếm lĩnh những thị trường bị bỏ trống sau sự ra đi của các công ty phương Tây.
Vào tháng 3 năm ngoái, một gói biện pháp đã được đưa ra để hỗ trợ doanh nghiệp và nền kinh tế.
Với tổng số tiền khoảng 1.000 tỷ rúp.
Tôi muốn các bạn chú ý đến điều này.
Kế hoạch đang được thực hiện trên cơ sở thị trường vững chắc.
Đề cập đến lực lượng hạt nhân của Nga, ông Putin cho biết mức độ trang bị hệ thống mới nhất.
Cho lực lượng này đã lên tới 91.
Ông đồng thời tuyên bố Moscow sẽ đình chỉ tham gia hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân New START với Mỹ.
Bài phát biểu năm nay của ông Putin kéo dài 1 giờ 45 phút.
Hiến pháp Nga quy định, Tổng thống có nghĩa vụ đọc thông điệp liên bang hàng năm.
Trong đó nêu rõ tình hình và phúc lợi của liên bang.
Đồng thời đưa ra những chỉ đạo về các chính sách đối nội đối ngoại của đất nước.